Đêm ngày 19 đến trưa ngày 20 tháng 7, các khu vực trên địa bàn tỉnh Yên Bái có mưa.
Có nơi mưa rất to và rông gây thiệt hại về nhà cửa của người dân và công trình giao thông.
Tại hai huyện Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Hiện các địa phương đang tập trung khắc phục hậu quả, tăng cường công tác chỉ đạo.
Triển khai nghiêm túc phương châm bốn tại chỗ để ứng phó với mưa lũ và sạt lở đất.
Theo dự báo, đợt mưa sẽ kéo dài đến ngày 25 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân các huyện đã đi kiểm tra các nhà máy thủy điện.
Các khu vực khe suối, các tuyến đường giao thông tại một số xã thị trấn.
Và một số nhà máy thủy điện trên địa bàn huyện, đồng thời chỉ đạo các cấp ủy.
Chính quyền các xã thực hiện nghiêm túc việc trực ban 24 trên 24 giờ.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo, cảnh báo về mưa lũ, thông tin kịp thời đến người dân được biết.
Chủ động phòng tránh, tổ chức kiểm tra, ra soát những khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Các hộ dân nằm trong khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất.
Ảnh hưởng đến nhà ở, sẵn sàng các phương án ứng phó bảo đảm an toàn tính mạng.
Và tài sản của người dân khi có tình huống xảy ra.